Tại Hà Nội, Tổng cục Năng lượng Bộ Công Thương đã tổ chức hội thảo giới thiệu chương trình thỏa thuận tự nguyện thí điểm về sử dụng năng lượng tiết kiệm, hiệu quả và mô hình công ty dịch vụ năng lượng tại Việt Nam.
Chương trình thỏa thuận tự nguyện thí điểm và phổ biến mô hình công ty dịch vụ năng lượng tại Việt Nam nằm trong dự án tiết kiệm năng lượng và sản xuất sạch hơn tại Việt Nam do Ngân hàng Thế giới, Quỹ môi trường toàn cầu tài trợ và Bộ Công Thương chủ trì thực hiện, được triển khai từ năm 2011.
Đến nay, cả nước đã có 30 doanh nghiệp đăng ký, 7 doanh nghiệp tham gia đàm phán ký kết chương trình thỏa thuận tự nguyện thí điểm.
Đồng thời, theo nghiên cứu kiểm toán năng lượng, sau khi tham gia ký kết, dự kiến tổng mức giảm là 10.785 tấn CO2 một năm và doanh nghiệp sẽ tiết kiệm từ 500 triệu đến 8,9 tỷ một năm.
Thông qua chương trình, các doanh nghiệp sẽ có cơ hội giảm thiểu năng lượng tiêu thụ, giảm chi phí sản xuất, từ đó nâng cao năng lực cạnh tranh, góp phần vào việc thực hiện và đạt mục tiêu quốc gia về tiết kiệm năng lượng và giảm phát thải khí nhà kính nói chung và mục tiêu của các chương trình hành động tiết kiệm năng lượng trong các ngành công nghiệp nói riêng.